Các cơ quan an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã ngăn chặn một chiến dịch tình nghi là của cơ quan tình báo bí mật Israel Mossad.
Nhằm vào các tổ chức của người Palestine hoạt động tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Truyền thông Israel dẫn nguồn từ Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, giới chức nước này đã bắt giữ 44 đối tượng tình nghi.
Có liên quan tới chiến dịch nêu trên của Mossad.
Những người này là nhân viên của một công ty tư vấn ở Istanbul.
Bị cáo buộc đã bí mật theo dõi những người Palestine.
Các tổ chức của người Palestine và các tổ chức phi chính phủ hoạt động tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo lời khai của các nghi phạm, họ được Mossad thuê đóng giả là nhân viên công ty tư vấn.
Để vu khống và đe dọa người Palestine.
Hiện 7 nghi phạm đã bị đưa ra tòa và giam giữ trong các nhà tù.
Trong khi đó, 13 nghi phạm khác đang bỏ trốn và bị truy nã.
An ninh Thổ Nhĩ Kỳ đang tiếp tục cuộc điều tra và truy bắt các nghi phạm khủng bố này.
Trước đó hồi tháng 10, Ankara cũng tuyên bố đã triệt phá một mạng lưới gián điệp gồm 15 người làm việc cho Mossad.
Nhóm này bị cáo buộc thu thập thông tin về các sinh viên Thổ Nhĩ Kỳ và sinh viên nước ngoài.
Đặc biệt là sinh viên người Palestine.